Theo kế hoạch, hôm nay ngày 25 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ tiếp tục mở phiên tòa xét xử Đặng Anh Tuấn.
Nguyên Chánh Thanh tra Bộ Thông tin Truyền thông liên quan đến vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng.
Tuy nhiên, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết đơn vị đã nhận được văn bản đề nghị hoãn xét xử.
Đối với bị cáo Đặng Anh Tuấn để điều tra làm rõ thêm một số nội dung liên quan.
Trước đó, phiên tòa ngày 25 tháng 11 phải hoãn do ông Trương Minh Tuấn.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông có đơn xin xử vắng mặt.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ nhận định lời khai của ông Trương Minh Tuấn rất quan trọng.
Liên quan đến hành vi phạm tội của bị cáo Đặng Anh Tuấn nên cần triệu tập đến tòa.
Sau đó chủ tọa đã chấp nhận đề nghị này.